Tiếp tục phiên xét xử phúc thẩm vụ án Hà Văn Thắm, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng Đại dương Ocean Bank cùng các đồng phạm.
Hôm nay, Hội đồng xét xử phúc thẩm đã tiến hành xét hỏi đối với các bị cáo và các bên liên quan theo từng nhóm tội danh.
Từ phiên làm việc buổi sáng, các bị cáo theo các nhóm tội danh về tội cố ý làm trái quy định nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng là những bị cáo đầu tiên bị xét hỏi.
Trình bày lý do kháng cáo bản án sơ thẩm, nhiều bị cáo nguyên là giám đốc các phòng giao dịch của Ngân hàng Đại Dương giãi bày.
Trong vụ án, họ chỉ là người làm công ăn lương, thực hiện theo chủ trương của cấp trên và bản thân họ không được hưởng lợi.
Các bị cáo còn cho rằng trong những năm 2011, 2014, chi lãi ngoài trong hệ thống các ngân hàng là việc ai cũng biết và không nghĩ việc chi lãi ngoài vượt trần là việc vi phạm pháp luật.
Bên cạnh đó, theo thông tư số 02 của Ngân hàng Nhà nước.
Thì hành vi chi lãi ngoài vượt trần chỉ bị xử lý về hành chính, nên các bị cáo bị xử lý hình sự là không đúng, nên đề nghị tòa phúc thẩm tuyên bị cáo không phạm tội.
Theo hội đồng xét xử sơ thẩm, hậu quả của các hành vi phạm tội là một chuỗi các mắt xích hoạt động liên kết với nhau.
Từ người lãnh đạo đề ra chủ trương, ý tưởng, chỉ đạo triển khai trên toàn hệ thống.
Từ tổng giám đốc đến các phó tổng giám đốc, các khối ban ở hội sở, xuống các chi nhánh, phòng giao dịch, đến từng cán bộ nhân viên của Ocean Bank.
Bị cáo Hà Văn Thắm được tòa cấp sơ thẩm xác định là người ra chủ trương trên toàn hệ thống Ocean Bank.
Trực tiếp chỉ đạo các phó tổng giám đốc Ocean Bank và các khối ban chi nhánh, phòng giao dịch chi trả lãi ngoài cho các khách hàng trên toàn hệ thống.
Theo bản án sơ thẩm, gần 20 người nguyên là giám đốc các chi nhánh của Ocean Bank bị kết tội.
Cố ý làm trái khi chi lãi ngoài chăm sóc khách hàng hàng chục tỷ đồng.
Họ nhận các mức án từ 18 đến 24 tháng tù treo hoặc cải tạo không giam giữ.
Tuy bị cáo Hà Văn Thắm không kháng cáo về tội danh này mà tòa sơ thẩm tuyên cho ông ta hồi tháng 9 năm 2017.
Song vẫn xin giảm án cho các nhân viên của mình.